Và các bạn đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi. Kính thưa quý vị, ngày 4 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan. Tiếp tục với phần nói.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Bị cáo Vân xin hội đồng xét xử xem xét hành vi, hoàn cảnh phạm tội và tất cả giá trị phẩm chất và mở rộng lòng khoan dung với tất cả các bị cáo, đặc biệt là những bị cáo phụ thuộc, nghe theo chỉ đạo cấp trên, các bị cáo lạc lõng khi mất lãnh đạo.
Bị cáo Vân trình bày, khi theo dõi lời sau cùng của bà Trương Mỹ Lan là cô của bị cáo, một người được mệnh danh là người phụ nữ không có nước mắt, tinh thần thép nhưng gần như đã tan nát cõi lòng khi đứng trước hội đồng xét xử.
Bị cáo kính mong hội đồng xét xử mở lòng độ lượng, xem xét cho mỗi phận pháp lý của cô bị cáo.
Có thể cô bị cáo có những phương thức kinh doanh cá biệt làm biến động tiêu cực, nhưng những gì mà bị cáo nghe trong suốt phiên tòa không giống như Trương Mỹ Lan mà bị cáo được biết.
Bị cáo Vân bật khóc. Theo bị cáo Vân, cô của bị cáo là người nhân từ nhất mà bị cáo được biết và là người dạy bị cáo sống phải biết điều, biết yêu thương con người và sau tất cả phải biết thượng tôn pháp luật.
Xin hội đồng xét xử cho Trương Mỹ Lan thoát khỏi cái chết đang trực chờ để tập trung trí lực giải quyết hậu quả vụ án.
Trình bày lời sau cùng, bị cáo Chu Lạp Cơ, chồng của Trương Mỹ Lan cho biết, đến tận giờ phút này, dù hết sức bình tĩnh, nhưng bị cáo vẫn không tin vào ác mộng mà gia đình đang gánh chịu.
Ông Cơ nói, dù không biết tiếng Việt, trong suốt quá trình xét xử tôi có cảm giác vợ tôi phải chịu trách nhiệm tất cả cho những sai phạm, dù là sai phạm nhỏ nhất tại SCB.
Cảm giác xót xa với người vợ Tào Khang khiến tôi rất đau lòng.
Bị cáo Cơ trình bày, nếu như ngày trước sát cánh cùng vợ và hiểu được rủi ro thì ông đã can ngăn vợ tham gia vào những cuộc giải cứu ngân hàng.
Dù đó là lời kêu gọi từ ai thì gia đình ông sẽ không rơi vào tấn bi kịch kinh hoàng.
Bị cáo Cơ cho biết bản thân là doanh nhân nước ngoài, khi đến Việt Nam ông gặp duyên với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Sinh được đứa con ngoan hiền và nghĩ thế là yên ổn cống hiến quê hương thứ hai của mình.
Nhưng vì nước đi sai lầm, gia đình bị cáo đã rơi vào vòng tù tội, với mức hình phạt nghiêm khắc và gần như mất hết gia sản.
Theo bị cáo Chu Lập Cơ, tòa nhà Times Square là tâm huyết, đứa con tinh thần.
Nhưng khi vợ cần, ông vẫn đưa vào SCB cho việc tái cơ cấu và không nghĩ việc làm ý nghĩa này đã đem lại hậu quả khôn lường cho gia đình.
Ông Cơ nói, vợ tôi như con thiêu thân lao vào giông bão mà không biết được nguy hiểm đang đón chờ mình và gia đình.
Cạnh đó, bị cáo Cơ và gia đình đã có nhiều cống hiến trong đợt dịch covid mười chín.
Bị cáo Cơ trình bày đã vô tình trở thành đồng phạm trong vụ án.
Xin hội đồng xét xử xem xét cho vợ bị cáo được sống và cháu là Trương Huệ Vân sớm trở về với gia đình, lo cho con cái.
Bị cáo Cơ nói, mong hội đồng xét xử cho ông hưởng mức án nhẹ nhất vì quỹ thời gian của ông còn rất ít.
Ông đã có tuổi và các con còn quá non nớt, chưa đủ kinh nghiệm.
Ông cũng mong muốn gửi lời xin lỗi từ tận trái tim đến vợ.
Khi để vợ đơn độc và phải tự đưa ra những quyết định trong quá trình kinh doanh lâu dài.
Mong người vợ Tào Khang thấu hiểu cho ông.
Nhiều cảm xúc, tâm trạng.
Dương Tấn Trước khóc và nói trước tòa, Tổng giám đốc công ty Tường Việt trình bày cảm ơn quý viện nhìn nhận và ghi nhận để giảm nhẹ cho bị cáo.
Bị cáo nhận thức được việc làm của mình là sai, đã ăn năn hối cải, tích cực phối hợp với cơ quan điều tra.
Vì sự chủ quan dẫn đến hành vi phạm tội chứ bị cáo không cố ý.
Xin hội đồng xét xử khoan hồng.
Để bị cáo sớm trở về với gia đình xã hội.
Bị cáo Trước cũng xin giảm nhẹ cho Cao Việt Dũng để sớm trở về điều hành công ty.
Vì công ty là đứa con tinh thần của bị cáo và bị cáo Dũng.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc SCB trình bày.
Sau phiên xét xử, bị cáo đã tâm phục khẩu phục.
Cảm ơn hội đồng xét xử đã tạo điều kiện cho bị cáo và luật sư trình bày tìm ra sự thật của vụ án.
Xin hội đồng xét xử khoan dung với các bị cáo, đối với cán bộ đoàn thanh tra, thành viên thuộc SCB vì sự việc của SCB mà rơi vào vòng lao lý. Theo lời.
Bị cáo Văn, thời điểm thanh tra là giai đoạn bắt đầu năm học mới, cuối tuần, đoàn thanh tra thường về Hà Nội để chăm con. Quá trình thanh tra, đoàn thanh tra không nhận gì từ SCB. Bị cáo không nghĩ việc đưa tiền là vi phạm pháp luật và nghĩ đó chỉ là chia sẻ. Bị cáo gửi lời xin lỗi đến đoàn thanh tra vì bị cáo đã có sai lầm gây liên lụy đến các anh chị. Bị cáo Văn.
Nói đồng thời xin hội đồng xét xử lưu tâm đến bị cáo Đỗ Thị Nhàn và phần trình bày bào chữa của bị cáo Nhàn.
Đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, bị cáo Văn cho biết tập đoàn Vạn Thịnh Phát là tập đoàn lớn.
Vươn tầm thế giới và đóng góp GDP của đất nước, góp vaccine phòng.
Bị cáo Văn xin hội đồng xét xử xem xét cho bị cáo Lan và các bị cáo tại Vạn Thịnh Pháp.
Bị cáo Văn nói, những việc xảy ra trong thời gian qua đã đem đến cho bị cáo bài học về sự thượng tôn pháp luật.
Dù việc mình làm có tốt đẹp.
Nhưng không thượng tôn pháp luật thì sẽ ảnh hưởng đến tập thể và cá nhân.
Bị cáo phải trả giá bằng sự tự do của mình và nỗi đau của gia đình.
Bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu phó tổng giám đốc SCB cho biết bản thân xem SCB như ngôi nhà thứ hai.
Với hy vọng SCB luôn tồn tại và phát triển.
Bị cáo Dung cảm thấy rất may mắn khi 300 nhân viên SCB làm việc dưới quyền của bị cáo.
Không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Bị cáo làm việc không hưởng lợi và khi nhận ra sai lầm, bị cáo đã nghỉ việc.
Khi sự việc xảy ra, bị cáo luôn ân hận vì nhận thức nông nổi của mình.
Xin hội đồng xét xử xem xét và giảm nhẹ mức án cho các bị cáo.
Cùng các bị cáo thuộc SCB, công ty thẩm định giá và đoàn thanh tra.
Được phép nói lời sau cùng, riêng bị cáo Trương Mỹ Lan liên tục bật khóc khi nói về gia đình và người thân.
Bị cáo mong hội đồng xét xử ghi nhận sự tự nguyện đem hết tài sản khắc phục hậu quả vụ án.
Nhiều lần nghĩ đến tự chấm dứt cuộc sống.
Được nói lời đầu tiên, bị cáo Trương Mỹ Lan cảm ơn hội đồng xét xử cho phép bị cáo.
Là người duy nhất đang phải đối diện với mức hình phạt cao nhất, được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Đồng thời bị cáo cũng gửi lời cảm ơn tới các điều tra viên, cán bộ tạm giam đã quan tâm chăm sóc giúp đỡ bị cáo.
Vượt qua giai đoạn khó khăn vừa qua.
Bị cáo cũng cảm ơn vị chủ tọa đã điều hành phiên tòa một cách dân chủ để bị cáo được trình bày về toàn bộ vụ việc.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng đây là phiên tòa công bằng.
Khách quan, quyết định thân phận pháp lý của các bị cáo.
Không kìm được xúc động, bị cáo Lan bật khóc nói.
Mỗi một ngày kết thúc phiên tòa, khi về trại giam luôn day dứt.
Tại sao bị cáo Lan và gia đình lại lâm vào cảnh bi đát như thế này?
Những ngày bị cáo Lan ở trại tạm giam nhiều lúc tuyệt vọng, chỉ muốn chấm dứt cuộc sống.
Nhớ những ngày dấn thân vào thương trường, dấn thân vào hoạt động ngân hàng, một lĩnh vực mà mình không thông thạo.
Những ngày đông giá rét ở miền Bắc hay cái nóng như đổ lửa ở miền Nam, trong những ngày bị cáo không ngủ được.
Bị cáo nghĩ đến chồng và cháu cũng đang bị tạm giam.
Nghĩ đến tất cả các bị cáo ngày hôm nay bị thế này.
Nghĩ đến người thân gia đình con gái bị cáo bị bại liệt, sợ nó lại tái phát.
Không giữ được bình tĩnh, bà Lan nhiều lần dừng nói, ôm ngực bật khóc, khiến vị chủ tọa liên tục phải trấn an nhắc nhở.
Bà Lan tiếp tục nói, suy nghĩ rất nhiều.
Có lẽ bước ngoặt định mệnh dẫn đến việc bị cáo Lan phải đối diện với mức án tử hình hôm nay.
Là vì bị cáo đã tin tưởng tuyệt đối, nghe theo sự vận động của ngân hàng.
Nhà nước để hợp nhất ba ngân hàng, trong khi bị cáo hoàn toàn không có sự hiểu biết gì về hoạt động này.
Bị cáo Lan cũng trình bày suốt 17 tháng bị tạm giam vừa qua.
Điều khiến bị cáo đau đớn nhất là quá tin vào hy vọng thực hiện đề án tái cơ cấu SCB thành công.
Gia đình, bạn bè, người thân, đối tác trong và ngoài nước của bị cáo đã đem tài sản là mồ hôi nước mắt.
Để đưa vào ngân hàng đảm bảo cho khoản vay tái cơ cấu tại SCB.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.